Nhạc sĩ Dân Huyền, ngoài việc được biết đến là một người tâm huyết với dân ca.
Thì ông còn sáng tác nhạc.
Mảng ca khúc mà ông được đông đảo khán giả yêu thích.
Tiêu biểu trong cuộc đời sáng tác của ông phải nói đến ca khúc Bên lăng Bác Hồ.
Ông cũng được xem là nhạc sĩ đầu tiên viết bài hát về lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tháng 10 năm 1974, nhạc sĩ Dân Huyền đến thăm công trường xây dựng Lăng Bác.
Giữa ngổn ngang những giàn giáo, nổi lên khối nhà Lăng Bác sừng sững uy nghi đang được hoàn tất.
Nhạc sĩ Dân Huyền vô cùng xúc động và bài hát Bên lăng Bác Hồ đã ra đời trong hoàn cảnh đó. Thì thăm cũng là đang là các công trường thôi, đang xây dựng, đi giữa cái ngổn ngang của cái một công trường như thế thì tôi đã hình dung ra là sau này lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh hoàn thành thì là sẽ đón.
Tiếp đồng bào ở miền Nam ra khi thống nhất đất nước. Sau khi đi đó thì một tuần thì tôi về có viết được về cái bài hát đấy. Bên lăng Bác Hồ có giai điệu tha thiết, xúc động, với cảm xúc vừa rào rạt vừa lắng đọng.
Đây được xem là bài hát viết về Lăng Bác đầu tiên.
Và trong ngày khánh thành lăng đã được chọn là ca khúc chính thức thể hiện trong giây phút lịch sử.
Trước khi viết thì tôi nghĩ đến những cái lời của Bác Hồ mà nói với đồng bào miền Nam.
Nhắc đến đồng bào miền Nam là đồng bào miền Nam.
Trong trái tim tôi. Và sau khi viết xong nhạc thì là tôi viết sang lời.
Lời thì tôi cố gắng viết thế nào mà để cho được thơ, để cho nhiều người dễ nhớ, dễ thuộc.
Bên lăng Bác Hồ được xem như một tư liệu lịch sử bằng âm nhạc.
Những giai điệu ca từ của bài hát sẽ mãi đi cùng năm tháng.
Như tình cảm sâu sắc của nhân dân Việt Nam dành cho vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.